Vào sáng nay ngày 6 tháng 12, tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Cổ Loa.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã báo cáo với cử tri huyện Đông Anh kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa diễn ra từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 23 tháng 11.
Trả lời các ý kiến, kiến nghị của cử tri trước kỳ họp, hầu hết các cử tri đều bày tỏ niềm phấn khởi và đánh giá cao những kết quả đạt được trong kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, đồng thời bày tỏ kỳ vọng trong việc giải quyết nhiều vấn đề nóng đã được nêu ra trong kỳ họp Quốc hội vừa qua.
trả lời các ý kiến kiến nghị của cử tri trước kỳ họp thứ hai quốc hội khóa mười bốn đồng thời bày tỏ niềm phấn khởi và đánh giá cao những kết quả đạt được trong kỳ họp thứ hai quốc hội vừa qua